Kế thừa và phát triển từ mô hình trường học bán trú dân nuôi, giờ đây mô hình trường học bán trú có sự đầu tư hỗ trợ kinh phí của nhà nước trong việc tạo điều kiện cho học sinh vùng sâu, vùng cao, vùng đặc biệt khó khăn được lưu trú, ăn nghỉ và sinh hoạt học tập tại trường, đã giúp chất lượng giáo dục tại những xã vùng biên tăng lên rõ rệt, đặc biệt là trong công tác duy trì sĩ số học sinh đến lớp. Sau đây là ghi nhận tại xã vùng biên Ma Lé của huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Là một cán bộ vùng xuôi lên công tác tại xã Ma Lé đã gần chục năm nay. Hơn ai hết, cô giáo Bùi Thị Hương hiểu được những khó khăn vất vả trong công tác vận động con em đồng bào địa phương đến trường.
Nhưng từ năm 2010 đến nay, khi nhận được sự đầu tư, hỗ trợ của nhà nước đối với mô hình trường học bán trú, tỷ lệ học sinh đến lớp do cô chủ nhiệm đã có sự thay đổi rõ rệt.
Ở trường tôi thì cũng đạt 80%.
Ví dụ như lớp tôi chủ nhiệm.
Lớp tôi cũng duy trì được 80%.
Chỉ có 1 đến 2 học sinh là trong cái tình trạng các em là nghỉ thất thường thôi, chứ còn các em cũng tương đối là đi học đều.
Với học sinh bán trú mà ở tại trường ấy thì được cái là thứ nhất là học sinh được ăn và vui chơi và được hòa nhập với tất cả các bạn trên các thôn xóm.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là có thời gian buổi chiều các em được học kỹ năng sống.
Ví dụ như trồng rau này hoặc là vui chơi này.
Hoặc là những cái bản thân vệ sinh cá nhân của bản thân là học sinh ở trường là học sinh nó thực hiện tốt hơn ở nhà.
Và cái chất lượng học tập mà học sinh ở tại trường thì nó chất lượng hơn là khi các em ở nhà, thì tối các em được có học tự quản ở đây.
Hiện tại trên địa bàn xã Ma Lé có 738 học sinh đang tham gia học tập ở hai cấp học trung học cơ sở và tiểu học.
Trong đó có tới 463 học sinh được hưởng chế độ ăn ngủ tại trường theo mô hình trường học bán trú.
Đây là chính sách lưu trú dành cho những học sinh.
Có nhà cách trường học trên 3 km trở lên được ăn ở và sinh hoạt, học tập tại trường từ chiều Chủ nhật đến chiều thứ Bảy hàng tuần.
Địa bàn xã Mà Lé thì có các thôn nó ở tương đối là xa.
Có những thôn cách ở trung tâm xã đến 9 cây số đi bộ.
Nên là việc duy trì học sinh, đặc biệt là những cái chợ ngày trời mưa gió là rất khó.
Nhà nước đưa ra cái chủ trương là bán trú này thì được sau khi có cái chủ trương đó.
Thì việc duy trì số học sinh của các em đã ngày.
Được duy trì tốt hơn, ổn định hơn.
Từ việc thực hiện mô hình trường học bán chú, liên tiếp trong những năm gần đây.
Tại xã Ma Lé đã duy trì đều đặn trên 95% học sinh ở cấp bậc tiểu học.
Và trên 85% ở cấp trung học cơ sở đến trường học tập đều đặn.
Điều này đã góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Tạo cơ hội tốt cho nhiều học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ở vùng sâu, vùng cao được cấp sách đến trường.